Hàng hóa đạt các cái yêu cầu chúng ta đánh giá là cái chất lượng tốt, nhưng chúng ta chưa biết cách bán hàng, chưa biết cách tiếp thị, hay nói cách khác là chưa có cái hoạt động xúc tiến thương mại tương xứng, thì cái hàng hóa của chúng ta cũng rất là khó thâm nhập.
Đặc biệt đối với thị trường của ASEAN thì một cái nét đặc điểm ở đây tức là cái sự tương đồng giữa các cái sản phẩm của Việt Nam với các nước ASEAN. Và cái sự tương đồng đấy phần nào nó cũng tạo ra một cái khó khăn trong cái việc cạnh tranh.
Tại vì sản phẩm của ta có thì các nước bạn cũng có, trong khi có thể cái chất lượng của chúng ta lại chưa cao bằng.
Thế thì ở đây cái vấn đề về xúc tiến cũng như là tìm ra những cái điểm khác biệt cho cái hàng hóa của mình là cái câu chuyện rất là quan trọng.
Ở cấp độ nhà nước thì chúng ta đã có Cục Xúc tiến Thương mại của Bộ Công Thương. Đấy, và ở các địa phương thì cũng có những cái trung tâm xúc tiến thương mại.
Tuy nhiên thì đây chỉ là cái sự hỗ trợ mang cái tính chất là dẫn dắt.
Thế còn hoạt động xúc tiến sẽ phải là do chính bản thân các doanh nghiệp thực hiện.
Tất nhiên chúng tôi cũng đánh giá rất cao vai trò của các doanh nghiệp xúc tiến mang tính chất chuyên nghiệp.
Ví dụ như là các tổ chức như là Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam, các hiệp hội, hoặc là một số doanh nghiệp có thể đứng ra để tổ chức những cái hội chợ hoặc là tổ chức các cái đoàn kết nối giao thương.
Thì vai trò của các tổ chức như vậy là cũng cực kỳ quan trọng để giúp tạo nên một cái sự định hướng hoặc là dẫn dắt các cái doanh nghiệp, đặc biệt là doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Tuy nhiên thì cái vai trò quan trọng nhất đó chính là vai trò của bản thân doanh nghiệp.
Và chỉ khi doanh nghiệp nhận thức được vai trò của xúc tiến thương mại, tự tìm hiểu và tự có thể triển khai các cái hoạt động như vậy.
Cộng với cái sự hỗ trợ từ nhà nước và các cái tổ chức phi chính phủ thì lúc đó chúng ta mới có thể đưa hàng hóa của chúng ta sang các nước ASEAN được nhiều hơn nữa.
Thưa quý vị, ASEAN là thị trường rộng lớn và hiện đã thông mở cho mọi quan hệ thương mại, trao đổi dịch vụ hàng hóa xuất nhập khẩu giữa các quốc gia thành viên.
Trong quá trình hợp tác kinh tế, việc xảy ra những tranh chấp kinh tế thương mại là điều khó tránh khỏi.
Và để đảm bảo tính minh bạch cao, sự công bằng về quyền lợi cũng như giảm tình trạng khiếu kiện, tranh chấp giữa các doanh nghiệp với đại diện quản lý chức năng tại các nước.
Rất cần một cơ chế tư vấn, hỗ trợ để tạo thuận lợi cho các doanh nghiệp tự giải quyết những vấn đề phát sinh trong quá trình tiến hành các thủ tục xuất nhập khẩu hàng hóa hoặc thông quan dịch vụ qua biên giới.
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu về một trong những cơ chế đó thông qua clip ngay sau đây.
Nhằm mục đích hỗ trợ doanh nghiệp Việt Nam tăng cường xuất khẩu sang các thị trường tiềm năng trong khối ASEAN.
Trong khuôn khổ đề án 25 về đẩy mạnh hợp tác thương mại đầu tư song phương giữa Việt Nam với các nước đối tác chiến lược quan trọng.
Mới đây tại Hà Nội, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam với sự hỗ trợ của Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam và dự án EU Arise Plus.
Hiệp hội Doanh nghiệp Dịch vụ Logistics Việt Nam đã tổ chức hội thảo các giải pháp hỗ trợ và tạo thuận lợi cho doanh nghiệp.
Khi xuất khẩu hàng hóa, dịch vụ sang thị trường ASEAN.
Tại hội thảo, các đại biểu nhất trí về sự tiềm năng của thị trường ASEAN, thị trường rộng lớn và hiện đã thông mở cho mối quan hệ thương mại.
Trao đổi dịch vụ hàng hóa xuất nhập khẩu giữa các quốc gia thành viên.
Tuy nhiên, trong quá trình hợp tác kinh tế, việc xảy ra những tranh chấp kinh tế thương mại là điều khó tránh khỏi.
Khi chúng ta kinh doanh vượt qua biên giới khỏi một quốc gia thì chúng ta phải hiểu được cái luật lệ của một quốc gia.
Trong khi đó thì các doanh nghiệp của chúng ta thì cũng có những hạn chế nhất định trong việc là tìm hiểu những cái hệ thống luật lệ kinh doanh, hệ thống pháp luật của mỗi quốc gia.
Tập quán kinh doanh của mỗi quốc gia cũng có khác nhau, còn phải kể đến các cái yếu tố như đối tác chúng ta tìm hiểu kinh doanh với phải một trong những cái đối tác thiếu thiện chí.
Tôi nghĩ khi tham gia sân chơi nào, doanh nghiệp Việt Nam phải hiểu luật.
Các doanh nghiệp có trụ sở tại ASEAN đang phải đương đầu với một số vấn đề liên quan đến thương mại hàng hóa hoặc thương mại dịch vụ trong khu vực ASEAN.
Có thể nộp đơn khiếu nại thông qua một hiệp hội có trụ sở tại ASEAN hoặc ẩn danh bằng cách sử dụng một luật sư hoặc một công ty luật đã đăng ký ASEAN.
Để bảo đảm tính minh bạch, sự công bằng về quyền lợi và giảm tình trạng khiếu kiện, tranh chấp giữa các doanh nghiệp với đại diện quản lý chức năng tại các nước.
Việc có một cơ chế tư vấn, hỗ trợ để tạo thuận lợi cho các doanh nghiệp tự giải quyết những vấn đề phát sinh trong quá trình tiến hành các thủ tục xuất nhập khẩu hàng hóa.
Hoặc thông quan dịch vụ qua biên giới là điều cần thiết.
Tại hội thảo, các đại biểu, doanh nghiệp đã được giới thiệu về cổng thông tin của ASEAN do Liên minh châu Âu tài trợ thông qua chương trình Arise Plus.
Công cụ trực tuyến nhằm cung cấp các thông tin về luật pháp, các quy định, tiêu chuẩn và giải pháp thuận lợi hóa để tư vấn các doanh nghiệp.
Để tư vấn cho doanh nghiệp trong quá trình vận chuyển hàng hóa hay tiến hành các dịch vụ, thủ tục hải quan hàng hóa khi xuất khẩu sang thị trường ASEAN.
Assist assist.asean.org. Đây cũng là cơ chế tư vấn hữu ích, không ràng buộc và hoàn toàn miễn phí, tạo điều kiện cho các doanh nghiệp trong khối ASEAN. Bên cạnh việc mà chúng ta cần phải chủ động hơn trong việc là tìm ra những cái thế mạnh, những cái sản phẩm hàng hóa nào mang tính chất đặc trưng để có thể cạnh tranh.
Các nước bạn thì ông có những cái lời khuyên cụ thể hơn về câu chuyện tìm hiểu thị trường như thế nào đối với những doanh nghiệp mong muốn xuất khẩu hàng hóa sang khu vực ASEAN?
Xâm nhập thị trường thì cũng sẽ là một cái vấn đề mà khá là phức tạp cũng như là có thể khó khăn đối với nhiều doanh nghiệp, đặc biệt là doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Ở đây thì chúng tôi thấy là một cái vấn đề các doanh nghiệp cũng hay nêu, đó là cái vấn đề về thông tin.
Cái điều này thì nó cũng rất là dễ hiểu trong cái điều kiện mà doanh nghiệp của chúng ta chưa có cái khả năng đi ra nước ngoài để trực tiếp tìm hiểu.
Cái vấn đề tìm hiểu thông tin từ ngay ở trong nước cũng đã là rất là quan trọng. Thế thì hiện nay.
Thông tin phải nói là tương đối là nhiều và có nhiều nguồn cung cấp khác nhau.
Bản thân các cơ quan của Bộ Công Thương như là Cục Xúc tiến Thương mại, các cái vụ thị trường cho đến Trung tâm Thông tin Thương mại Công nghiệp của Bộ Công Thương.
Cũng đã có rất nhiều các cái website, các cái ấn phẩm đưa các cái thông tin về cơ hội kinh doanh, các cái hội chợ triển lãm, rồi các cái đoàn giao thương ở các nước, trong đó có ASEAN.
Tuy nhiên là cái sự tiếp cận của các doanh nghiệp.
Đến những cái nguồn thông tin đó thì hiện nay tôi nhận thấy là nó cũng chưa được như mong muốn.
Thì cái sự hạn chế này nó có thể là một phần cũng là do phía các cơ quan cung cấp thông tin chưa tìm được các cái hình thức quảng bá rộng rãi hơn nữa để có thông tin có thể đến tay được doanh nghiệp.
Một phần khác thì do các doanh nghiệp của chúng ta cũng chưa chủ động hoặc chưa biết cách khai thác thông tin.
Và do vậy thì doanh nghiệp của chúng ta hai bên chưa gặp nhau thì doanh nghiệp vẫn luôn luôn kêu.
Kêu là thiếu thông tin, trong khi các cơ quan thì lại nói là thông tin cung cấp cũng rất là đầy đủ nhưng mà lại không đến được đúng cái địa chỉ.
Thế thì ở đây cái vấn đề trước hết là cái vấn đề thông tin và làm thế nào để thông tin đến được đúng địa chỉ, đến được đúng với doanh nghiệp.
Thứ hai đó là về những cái kỹ năng trong cái hoạt động xúc tiến thương mại.
Ngay cái việc mà thể hiện mình và thể hiện sản phẩm hàng hóa của mình trước các cái doanh nghiệp đối tác cũng là một cái câu chuyện.
Thế thì hiện nay thì.
Các tổ chức xúc tiến cũng đã có nhiều cái khóa đào tạo để giúp cho doanh nghiệp có thể là trở nên chuyên nghiệp hơn.
Cái hình ảnh của doanh nghiệp cũng chuyên nghiệp hơn khi mà đưa hàng hóa giới thiệu đến với cả các người mua ở nước ngoài.
Cái câu chuyện thứ ba đó là cái vấn đề về xây dựng thương hiệu.
Thương hiệu ở đây chúng ta hiểu không chỉ bao gồm thương hiệu của doanh nghiệp mà nó còn có thể là thương hiệu của sản phẩm, rồi thương hiệu của địa phương và thương hiệu của quốc gia.
Thế hiện nay thì chúng ta cũng có những cái.
Chương trình ví dụ như là các cái doanh nghiệp xuất khẩu uy tín này, rồi xây dựng thương hiệu quốc gia, rồi bản thân các địa phương cũng đã có những cái chương trình để có thể gọi là xúc tiến những sản phẩm của mình.
Ví dụ như là Bắc Giang là xúc tiến về quả vải, hoặc là Hưng Yên, Sơn La xúc tiến về nhãn, Bình Thuận xúc tiến về thanh long.
Thì những cái nỗ lực như vậy nó tạo ra một cái giá trị thương hiệu chung.
Có thể người ta không biết là cái sản phẩm đó là của doanh nghiệp nào.
Nhưng người ta biết là xuất phát từ cái địa phương đó và địa phương đó là đại diện cho Việt Nam.
Thế thì cái câu chuyện xây dựng thương hiệu ở đây nó cũng là cái câu chuyện không chỉ của doanh nghiệp nữa mà là cái sự tham gia của chính cả các cơ quan quản lý nhà nước.
Vừa xây dựng thương hiệu cho đất nước, cho địa phương mình và vừa hỗ trợ doanh nghiệp để xây dựng thương hiệu cho các doanh nghiệp và sản phẩm.
Một cái câu chuyện tiếp theo đó là cái vấn đề về kết nối giao thương.
Thì tất nhiên những cái hoạt động về kết nối giao thương truyền thống.
Như là tổ tham gia các cái hội chợ, các cái đoàn khảo sát ở nước ngoài.
Thì cái việc đó chúng ta vẫn tiến hành.
Nhưng bên cạnh đó thì chúng ta cũng có một cái hình thức là thông qua các cái phương tiện điện tử hay còn gọi là thương mại điện tử.
Và tham gia những các cái sàn giao dịch thương mại điện tử lớn.
Thì đấy cũng là một cái phương thức rất là tốt để giúp cho các doanh nghiệp của chúng ta có thể quảng bá sản phẩm hàng hóa của mình ở nước ngoài.
Và cái tiếp theo nữa đó là những các cái về các cái kiến thức về nghiệp vụ ngoại thương.
Để giúp cho các doanh nghiệp của chúng ta khi mà có cái cơ hội kinh doanh thì có thể là đưa những cơ hội kinh doanh đấy thành những các cái hợp đồng mà có đem lại cái giá trị cao.
Và cũng không gặp phải những cái vướng mắc trong cái quá trình thực hiện hợp đồng.
Thì những cái đấy nó đòi hỏi các doanh nghiệp của chúng ta phải nắm bắt được những cái kiến thức cần thiết để chúng ta có thể tham gia ký kết cũng như triển khai hợp đồng sau này.
Vậy cũng xin được hỏi là về phía Bộ Công Thương thì chúng ta đã, đang và sẽ có những cái phương án để có thể hỗ trợ được doanh nghiệp.
Mong muốn xuất khẩu hàng hóa vào khu vực ASEAN?
Về phía Bộ Công Thương thì chúng tôi cũng xác định có một số các cái nhiệm vụ liên quan đến cái việc hỗ trợ cho doanh nghiệp xuất khẩu nói chung và trong đó có xuất khẩu sang ASEAN.
Trước hết là về vấn đề về đàm phán thị trường, đàm phán mở cửa thị trường.
Thì đây là cái công việc mà Bộ Công Thương cũng đã kiên trì theo đuổi từ rất nhiều năm nay.
Từ khi tham gia ASEAN, APEC, ASEM, rồi tham gia Tổ chức Thương mại Thế giới và gần đây là các cái hiệp định thương mại tự do.
Với ASEAN thì chúng ta cũng đều biết rằng là cái mức độ mở cửa thị trường hiện nay đã gần như cơ bản là hoàn thành.
Tuy nhiên thì ASEAN cũng có những cái đối tác rất là lớn.
Ví dụ như là Nhật Bản, Trung Quốc, Hàn Quốc, Úc, New Zealand, Ấn Độ.
Thế thì hiện nay ASEAN cùng các đối tác này đang đàm phán một cái hiệp định mới.
Mà chúng ta gọi là hiệp định RCEP.
Còn gọi là hiệp định RCEP. Thì đây là một cái hiệp định nó bao gồm 10 nước ASEAN và 6 nước đối tác.
Và với cái hiệp định này thì những cái cam kết dự kiến nó sẽ đưa ra ở cái mức độ sâu hơn hoặc là rộng hơn.
Và mở rộng không phải chỉ trong lĩnh vực về hàng hóa mà có thể cả sang những lĩnh vực như là dịch vụ và đầu tư.
Thế thì cái vai trò của Bộ Công Thương trong cái việc là đơn vị đầu mối cho đàm phán mở cửa thị trường.
Thì hiện nay vẫn là cái vai trò cốt lõi và chúng tôi vẫn đang triển khai cái nhiệm vụ này.
Cái hỗ trợ thứ hai đó là thông qua các hoạt động về xúc tiến thương mại.
Thì chúng ta cũng nhất trí với nhau rằng xúc tiến là cái công việc của doanh nghiệp.
Tuy nhiên, khi mà có cái sự định hướng dẫn dắt và hỗ trợ của nhà nước.
Thì các doanh nghiệp có thể làm được cái điều đó nó tốt hơn, nó bài bản hơn, nó chuyên nghiệp hơn.
Thì hiện nay thì các hoạt động xúc tiến thương mại, ví dụ như là tham gia các cái hội chợ.
Đặc biệt các hội chợ lớn như là K Expo hiện nay đang diễn ra ở Nam Ninh, Trung Quốc.
Thì là Bộ Công Thương luôn luôn.
Chú trọng để có thể đưa các doanh nghiệp của chúng ta ra với thị trường thế giới.
Và bên cạnh đó thì cũng thông qua chương trình xúc tiến thương mại quốc gia.
Thì Bộ Công Thương cũng hỗ trợ cho các địa phương để có thể giúp cho doanh nghiệp của vừa và nhỏ tại địa phương.
Cũng có thể đẩy mạnh xuất khẩu, trong đó có xuất khẩu sang ASEAN.
Thứ ba đó là cái vấn đề về cải cách hành chính.
Thì cũng nhận thức được rằng với những cái hoạt động xuất nhập khẩu.
Thì cũng sẽ liên quan đến những cái thủ tục hành chính.
Thì trong đó có cái thủ tục hành chính.
Mà liên quan đến cái hoạt động đưa hàng hóa ra nước ngoài.
Thì trong thời gian vừa qua thì Bộ Công Thương cũng đã đẩy mạnh cái việc cải cách hành chính.
Thể hiện ở cái việc là cắt giảm những cái điều kiện kinh doanh.
Hoặc là bãi bỏ những cái thủ tục không cần thiết.
Và một cái khâu nữa trong cải cách hành chính đó là tham gia vào cái cơ chế một cửa quốc gia.
Nói cách khác tức là đưa những cái thủ tục liên quan đến xuất nhập khẩu lên trên mạng internet.
Để doanh nghiệp của chúng ta có thể truy cập, có thể thực hiện được nhanh hơn và thuận lợi hơn.
Một cái điểm tiếp theo đó là trong cái vấn đề về thuận lợi hóa thương mại.
Thì Bộ Công Thương cũng đang được giao chủ trì về vấn đề về logistics. Thế thì.
Với khối lượng hàng hóa luân chuyển rất là lớn như hiện nay thì cái vai trò của logistics rất là quan trọng.
Và nếu như cái logistics nó bố trí không được hợp lý.
Thì nó sẽ ảnh hưởng ngay đến cái chi phí của hàng hóa khi lưu thông và khi xuất khẩu.
Và qua đó nó làm giảm sự cạnh tranh.
Thì hiện nay Bộ Công Thương cũng được Chính phủ giao làm đầu mối.
Để đưa ra cái kế hoạch hành động chung về nâng cao năng lực cạnh tranh và phát triển dịch vụ logistics.
Và đẩy mạnh cái logistics đó, đặc biệt là cho những nhóm hàng hóa như là hàng nông sản.
Thì nó sẽ có cái vai trò rất là quan trọng trong cái việc là nâng cao giá trị cho hàng hóa xuất khẩu của chúng ta.
Và cái vấn đề tiếp theo đó là cái hỗ trợ về vấn đề thông tin.
Thì thông qua các cái đơn vị của mình thì Bộ Công Thương cũng đã có một số những cái trang thông tin điện tử.
Các cái bản tin cũng như là các cái hình thức thông tin khác.
Để có thể đưa các thông tin về các cái hiệp định FTA, rồi các cái cơ hội kinh doanh cụ thể.
Mà các cái đầu mối của Bộ Công Thương, tức là các thương vụ ở nước ngoài thu thập và đưa về.
Thì tất cả những các cái thông tin đấy thì đều được Bộ Công Thương thông qua các đơn vị của mình.
Đưa cung cấp cho các doanh nghiệp một cách miễn phí.
Vấn đề ở đây là cũng mong các doanh nghiệp có thể tìm được đúng những cái địa chỉ như vậy.
Để có thể khai thác được cái nguồn thông tin này.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông và một lần nữa cũng cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Xin cảm ơn truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Việt Nam đã hội nhập kinh tế được hơn 30 năm.
Doanh nghiệp Việt Nam đã có vị thế khác nhưng vẫn cần phải sẵn sàng hơn và chủ động đón đầu cơ hội.
Không phải chỉ riêng với khu vực ASEAN hay bất cứ khu vực nào.
Điều quan trọng là thay đổi tư duy, biến sức ép cạnh tranh thành động lực để đổi mới và phát triển.
Phải đầu tư vào chiều sâu, công nghệ, quản lý và lao động.
Vâng, một lần nữa thì cũng xin được chân thành cảm ơn quý vị khán giả đã theo dõi chương trình ngày hôm nay.
Ngay bây giờ thì mời quý vị cùng đến với câu chuyện hội nhập tuần này.
Ngành sản xuất mới, xây dựng và xuất khẩu.
Đây là ba lĩnh vực mà Singapore ưu tiên trong việc thu hút nguồn vốn FDI.
Ban đầu, do cơ sở kinh tế ở điểm xuất phát thấp, Singapore chủ trương sử dụng FDI vào các ngành tạo ra sản phẩm xuất khẩu.
Như dệt may.
Lắp ráp các thiết bị điện và phương tiện giao thông.
Cùng với sự phát triển nhanh chóng của công nghiệp điện tử và một số công nghệ tiên tiến khác.
Singapore bắt đầu hướng sử dụng nguồn vốn đầu tư tập trung vào những ngành như sản xuất máy vi tính, điện tử, hàng dân dụng, công nghiệp lọc dầu và kỹ thuật khai thác mỏ.
Theo báo cáo về môi trường kinh doanh 2019, Doing Business 2019 do Ngân hàng Thế giới công bố.
Singapore là quốc gia đứng thứ hai trên thế giới về chất lượng môi trường kinh doanh.
Các nhà đầu tư ngoại khi thành lập công ty tại đảo quốc Sư Tử sẽ được hưởng toàn bộ những ưu đãi hấp dẫn về thuế, thủ tục hành chính nhanh gọn tại đây.
Muốn thành lập công ty tại Singapore, cá nhân tổ chức chỉ cần vốn pháp định 1 đô la Singapore.
Đồng thời, các doanh nghiệp nước ngoài chỉ cần xin cấp giấy phép hoạt động và đăng ký thành lập thông qua sự kiểm soát của cơ quan quản lý doanh nghiệp và kế toán với nhiều hình thức như mở công ty con, văn phòng chi nhánh, văn phòng đại diện.
Đặc biệt, Singapore còn nổi tiếng với hệ thống pháp luật hoàn thiện, nghiêm minh, công bằng và hiệu quả.
Hệ thống tư pháp của Singapore cũng được công nhận là một trong những hệ thống hiệu quả nhất ở châu Á.
Thực thi luật chống tham nhũng nghiêm túc giúp các nhà đầu tư yên tâm kinh doanh mà không sợ bất ổn quan liêu.
Singapore được chứng minh là rất hấp dẫn đối với những lao động có kỹ năng trên toàn cầu.
Môi trường làm việc sáng tạo.
Với nhịp độ nhanh và năng động, cùng với đội ngũ nhân tài lớn của Singapore là bằng chứng cho thấy quốc đảo Sư Tử là một trong những thị trường có lực lượng lao động năng suất và năng động nhất trong khu vực.
Ngoài ra, Singapore cũng nổi tiếng là một xã hội đa sắc tộc.
Công dân của quốc đảo này có nguồn gốc, chủng tộc đa dạng. Điều này tạo ra một lực lượng lao động đa ngôn ngữ và đa văn hóa.
Người dân chính là một trong những nguồn tài nguyên phong phú nhất của Singapore.
Quốc đảo Sư Tử có một chế độ bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ IP tuyệt vời, được hỗ trợ bởi hệ thống pháp lý đáng tin cậy và cơ sở hạ tầng IP vững chắc.
Chính sách IP của chính phủ hướng tới mục tiêu khuyến khích sự đổi mới, sáng tạo và tăng trưởng của ngành công nghiệp và thương mại tại Singapore.
Cơ sở hạ tầng đô thị ở Singapore phát triển rất mạnh mẽ với những tòa nhà, khách sạn đẳng cấp thế giới.
Một loạt các trường học và trường đại học nổi tiếng được quốc tế công nhận, đường giao thông, hệ thống giao thông, mạng viễn thông phát triển tốt và có độ tin cậy cao.
Đây là những điều kiện tuyệt vời để giúp đảo quốc này trở thành một nơi đáng để sống, làm việc và học tập.
Và phần phóng sự trong tiểu mục Câu chuyện hội nhập cũng đã kết thúc chương trình tạp chí đối ngoại tuần này của chúng tôi.